Đại sứ quán Mỹ tại Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục cảnh báo công dân nước này về nguy cơ xảy ra các vụ tấn công.
Nhằm vào nhà thờ giáo đường Do Thái và các cơ quan ngoại giao ở Istanbul.
Đây là thông báo thứ hai như vậy trong vòng 4 ngày sau vụ đốt kinh Koran ở châu Âu.
Trong cảnh báo an ninh cập nhật, Đại sứ quán Mỹ nhận định các cuộc tấn công trả đũa tiềm tàng.
Của những kẻ khủng bố có thể xảy ra ở những khu vực người phương Tây thường lui tới.
Giới chức trách Thổ Nhĩ Kỳ đang tiến hành điều tra vụ việc.
Hôm 27 tháng 1, một số đại sứ quán ở Ankara, bao gồm cả các đại sứ quán của Mỹ, Đức, Pháp và Italia.
Đã ban bố cảnh báo an ninh về làn sóng tấn công trả đũa tiềm tàng tại các địa điểm thờ cúng.
Sau các sự cố riêng rẽ, trong đó có vụ đốt kinh Koran ở Thụy Điển, Hà Lan và Đan Mạch.
Thổ Nhĩ Kỳ cũng cảnh báo công dân trước nguy cơ xảy ra các vụ tấn công bài Hồi giáo.
Và phân biệt chủng tộc ở Mỹ và châu Âu.